Sau 5 ngày làm việc khẩn trương nghiêm túc, hội nghị lần thứ 13 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Đã hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra và bế mạc vào ngày hôm nay.
Các đồng chí ủy viên Trung ương và các đồng chí tham dự hội nghị đã thể hiện tinh thần trách nhiệm cao.
Thảo luận dân chủ, thẳng thắn, đóng góp nhiều ý kiến trí tuệ xác đáng vào các báo cáo, các đề án.
Bộ Chính trị đã tiếp thu tối đa và giải trình những vấn đề còn có ý kiến khác nhau.
Ban chấp hành Trung ương đã nhất trí cao thông qua nghị quyết của hội nghị.
Phát biểu bế mạc hội nghị, thay mặt Bộ Chính trị, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Khái quát lại những kết quả chủ yếu đã đạt được và làm rõ thêm một số vấn đề.
Để thống nhất trong lãnh đạo chỉ đạo, triển khai thực hiện nghị quyết của Trung ương.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội năm 2020, Ban Chấp hành Trung ương thống nhất nhận định.
Trong 9 tháng đầu năm, tình hình đại dịch COVID-19 trên thế giới nói chung.
Và ở nước ta nói riêng.
Diễn biến nhanh chóng, phức tạp, khó lường.
Tuy nhiên, nhờ có sự nỗ lực phấn đấu, đóng góp to lớn, bền bỉ của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Việt Nam vẫn được bạn bè quốc tế đánh giá cao, được coi là điểm sáng về phòng chống dịch bệnh.
Và phát triển kinh tế xã hội.
Kết quả là kinh tế vẫn tăng trưởng dương, đạt trên 2% trong 9 tháng đầu năm.
Dự kiến từ 2 đến 3% trong năm 2020, được đánh giá là một trong số 16 nền kinh tế mới nổi thành công nhất.
Trong bối cảnh đại dịch, kinh tế thế giới và nhiều nước lớn dự kiến tăng trưởng âm. Không khí hội nghị.
Kinh tế vĩ mô ổn định, các cân đối lớn của nền kinh tế cơ bản được bảo đảm.
Cán cân thương mại có thặng dư cao, xuất siêu 17 tỷ usd, dự trữ ngoại hối tăng cao khoảng 93 tỷ usd.
Tuy nhiên, Trung ương cũng nhận định kinh tế xã hội nước ta vẫn đang phải đối mặt với nhiều khó khăn.
Thách thức lớn, kinh tế tăng trưởng chậm lại ở mức thấp nhất trong nhiều năm qua.
Sản xuất kinh doanh bị suy giảm, nhiều doanh nghiệp gặp khó khăn, thậm chí phải đóng cửa, tạm dừng hoạt động.
Việc làm, thu nhập của người lao động bị ảnh hưởng lớn.
Việc bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế gặp nhiều khó khăn, hệ thống tài chính ngân hàng.
Bảo đảm an sinh và phúc lợi xã hội đứng trước nhiều rủi ro, thách thức.
Về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2021, hội nghị nhất trí cho rằng.
Đất nước ta bước vào năm 2021 với nhiều khó khăn, thách thức mới, nặng nề hơn so với 10 năm trước.
Do tác động của đại dịch COVID-19 và suy thoái kinh tế toàn cầu.
Tuy nhiên, khác so với trước, những khó khăn thách thức đó đã bộc lộ trước Đại hội Đảng.
Chúng ta đã sớm chủ động nhận diện, kịp thời đề ra và quyết liệt lãnh đạo.
Chỉ đạo tổ chức thực hiện đồng bộ các chủ trương, chính sách, biện pháp ứng phó phù hợp, có hiệu quả.
Rút ra được nhiều kinh nghiệm quý báu cho thời gian tới.